Sau hơn 3 ngày vận chuyển về đến Hà Nội, từ 22 h 30 đêm ngày 20 tháng 2 đến 5 giờ sáng ngày hôm nay.
Ngày 21 tháng 2, những toa đầu máy đầu tiên của tàu đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông đã được triển khai lắp đặt.
Rạng sáng nay, toa tàu đầu tiên của tuyến đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông đã được cẩu lên ga La Khê.
Nằm trên đường Quang Trung, quận Hà Đông, Hà Nội.
Việc cẩu các toa tàu đã được thực hiện bằng cẩu bánh xích loại 250 tấn.
Vị trí cẩu lắp đoàn tàu đầu tiên lên dây chính tuyến được đặt trên cầu cạn tại ga La Khê.
Việc sử dụng cẩu 250 tấn này được xem là phương pháp phù hợp với thực địa, tối ưu nhất, an toàn nhất để đưa đầu máy toa xe lên đường ray trên cao.
Đến quý 1 năm 2018, người dân thủ đô sẽ được di chuyển trên tuyến đường sắt trên cao Cát Linh Hà Đông.
Đây cũng là tuyến đường sắt được kỳ vọng sẽ giảm tải cho hạ tầng đường bộ, góp phần giảm ùn tắc giao thông ở tuyến xuyên tâm thủ đô.